Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 ngày 29 tháng 9.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên.
Đã có chương trình tiếp xúc với cử tri xã Bá Xuyên, thành phố Sông Công.
Đồng chí Phạm Bình Minh đã thông tin về tình hình kinh tế của đất nước và thế giới.
Dưới sự ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Theo Phó Thủ tướng, mặc dù chịu ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nhưng công tác ngoại giao của nước ta trong thời gian qua đã được phối hợp chặt chẽ.
Và đạt nhiều kết quả tốt, góp phần phát triển mạnh mẽ quan hệ song phương.
Với các đối tác và nâng cao vị thế của đất nước trên trường quốc tế.
Phó Thủ tướng cũng ghi nhận, tiếp thu những ý kiến của cử tri.
Và đặc biệt là những kiến nghị gửi tới Chính phủ, Quốc hội.
Trong buổi tiếp xúc cử tri tại phường Trang Hạ, thị xã Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc đưa công an chính quy về công tác tại xã đã mang lại nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần cung cấp ủy, chính quyền địa phương, mang lại niềm tin cho nhân dân.
Giải đáp một số vấn đề cử tri quan tâm, Bộ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Cử tri Bắc Ninh tiếp tục phát huy cao độ tinh thần yêu nước.
Góp sức thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Qua đó nâng cao đời sống về mọi mặt cho người dân.
Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đơn vị bầu cử số 6.
Có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Ứng Hòa.
Sau khi lắng nghe các ý kiến của cử tri kiến nghị về phát triển hạ tầng, nước sạch, ô nhiễm môi trường.
Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ yêu cầu Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo xây dựng cơ chế, quy trình thực hiện giải pháp tìm nguồn vốn cho đầu tư hạ tầng.
Không để các huyện phải tự tìm kiếm nguồn vốn kết dư của các quận như hiện nay.
Về vấn đề nước sạch, Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu đã có dự án.
Thì các cơ quan chức năng phải đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Coi việc cung cấp nước sạch cho người dân là nhiệm vụ chính trị, việc cấp bách.